Hôm nay ngày 2 tháng 12, nhân dịp kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Giữa hai nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Cộng hòa Cuba.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có điện mừng gửi đồng chí Raúl Castro Ruz.
Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba và đồng chí Miguel Díaz Canel.
Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có điện mừng gửi Thủ tướng Cuba Manuel Marrero Cruz.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có điện mừng gửi Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernandez.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng.
Tới đồng chí Bruno Rodriguez Parrilla, Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Cuba.